Ô nhiễm tại các kênh hở và hồ điều tiết ở thành phố Đà Nẵng vốn đã tồn tại nhiều năm qua, gây bức xúc cho người dân trong một thời gian dài.
Mặc dù thành phố Đà Nẵng đã quyết định đầu tư dự án phát triển bền vững nhằm cải thiện môi trường đô thị.
Thế nhưng gần 7 năm qua, các gói thầu thi công của dự án này vẫn ì ạch, chậm tiến độ, ảnh hưởng lớn đến môi trường và cuộc sống của người dân địa phương.
Cứ đến hẹn kênh hở Tân Trào đổ ra khu vực Hồ Trung Nghĩa 2 thuộc địa bàn phường Hòa Minh, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Lại bốc mùi hôi thối nồng nặc kéo dài cả toàn tuyến.
Theo người dân, tình trạng ô nhiễm tại đây đã nhiều năm qua và càng trở nên nghiêm trọng, nhất là vào thời điểm mùa nắng nóng.
Công trình này á, là không biết hắn làm kiểu chi, nhưng mà mỗi lần mà hắn làm á, là hắn ngang lại, cái là nước hắn còn đọng lên một ít nữa. Là hắn ngang để mà cho hắn thông bên đây bên kia, cái là nước hắn đọng là hắn còn thúi thêm, mà hắn làm là quá lâu luôn, làm từ năm ngoái đến bây giờ mà trời còn bay bay đi đây, hắn xả ra tùm lum. Nguyên nhân của tình trạng này là do nước thải từ khu dân cư không được thu gom xử lý triệt để.
Chảy thẳng ra kênh và gây ảnh hưởng nặng nề đến môi trường sống.
Từ năm 2013, thành phố Đà Nẵng đã triển khai dự án phát triển bền vững.
Trong đó có hợp phần 1 về cải thiện thoát nước mưa và nước thải.
Thế nhưng tiến độ thi công các gói thầu luôn rất chậm. Công trình vừa rồi làm là ngăn đường dòng nước.
Dự án phát triển bền vững thành phố Đà Nẵng có tổng vốn đầu tư hơn 272 triệu đô la Mỹ, gồm 5 hợp phần.
Ngoài việc chậm tiến độ chung thì riêng gói thầu xây dựng các tuyến cống trên địa bàn quận Liên Chiểu hiện đã gia hạn đến 2 lần.
Trong đó đáng nhẽ phải hoàn thành vào năm 2017 thì đã xin gia hạn đến tháng 4 năm nay và tiếp tục xin gia hạn đến tháng 6.
Thế nhưng hiện công trình vẫn còn nhiều việc chưa thể hoàn thành.